Chiều qua ngày 10 tháng 9 theo giờ địa phương, tại dinh thự riêng ở thủ đô Budapest.
Tổng thống Hungary Janos Ader đã hội kiến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Hungary khẳng định sẽ nỗ lực tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam.
Tổng thống đề nghị hai nước cần tăng cường hợp tác về đào tạo.
Trong đó có những cán bộ hoạt động trong lĩnh vực nước với hình thức linh hoạt, hiệu quả, thiết thực.
Về phần mình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh Việt Nam luôn coi trọng việc củng cố.
Và phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác với các nước bạn bè truyền thống tại khu vực Trung Đông Âu.
Trong đó Hungary là một đối tác quan trọng hàng đầu.
Còn vào chiều tối qua theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc tiếp.
Chủ tịch Hội hữu nghị Hungary Việt Nam Bolaslo.
Tại cuộc tiếp, Tổng Bí thư cho biết Việt Nam hôm nay đang phát triển nhanh chóng.
Có quan hệ hữu nghị với gần 200 quốc gia trên thế giới.
Thành quả to lớn đó có phần đóng góp của các bạn Hungary.
Hội hữu nghị Hungary Việt Nam là những người bạn thân thiết nhất.
Trong những người bạn thân thiết của Việt Nam tại Hungary.
Tổng Bí thư cảm ơn và đánh giá cao hội những năm qua đã có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Trở thành một kênh hữu nghị nhân dân quan trọng, sợi dây nối liền tình cảm giữa hai dân tộc.
Tổng Bí thư đề nghị Hội hữu nghị Hungary Việt Nam với những kinh nghiệm tình cảm của mình.
Thời gian tới, tiếp tục phối hợp chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa trong công việc.
Mãi mãi là những người bạn lớn của dân tộc Việt Nam.
Thúc đẩy mối quan hệ hai nước ngày càng tốt.